Bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày hôm nay, toàn bộ thị xã Đức Phổ của tỉnh Quảng Ngãi sẽ thực hiện việc cách ly y tế.
Theo chỉ thị số 15 CTTG ngày 27 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Đây là quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi ngay sau khi dịch COVID-19 ở đây có diễn biến phức tạp.
Liên tục phát sinh các ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bên cạnh đó, nhằm kịp thời thực hiện các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu dừng các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung trên 30 người.
Trừ các cuộc họp quan trọng cấp bách do cấp có thẩm quyền quyết định.
Không tập trung từ 30 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 1 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Người dân hạn chế di chuyển đến các địa phương khác.
Tỉnh cũng dừng các giải đấu thể thao, các sự kiện có tập trung trên 30 người tại nơi công cộng.
Sân vận động và các sự kiện lớn chưa thực sự cần thiết.
Khuyến khích các hoạt động các môn thể thao ngoài trời không tiếp xúc gần.
Đối với các nhà hàng, cửa hàng, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Cho phép phục vụ tập trung không quá 20 người một địa điểm và đảm bảo khoảng cách an toàn tối thiểu là 1 mét.
Thực hiện cam kết phòng chống dịch theo quy định, khuyến khích bán hàng qua mạng.